Thưa quý vị, từ đêm nay các tỉnh miền Trung sẽ bước vào một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Khi bị chịu ảnh hưởng của tổ hợp gây mưa lớn.
Ở khu vực Bắc Trung Bộ bị ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trong khi ở phía nam, một dãnh xích đạo có trục 5 bảy độ vị Bắc đang hoạt động ngày một mạnh hơn.
Cùng lúc trên độ cao 3.000 đến 5.000 m lại xuất hiện một nhiễu động trong đời gió đông di chuyển từ biển vào.
Tương tác của tổ hợp ba hình thế trên sẽ khiến các tỉnh miền Trung từ Nghệ An trở vào đến tận Khánh Hòa.
Đều xảy ra mưa trên diện rộng.
Trong đó các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định là nơi có tương tác của tổ hợp ba hình thái trên mạnh mẽ nhất.
Vì thế từ đêm nay đến ngày 1 tháng 12, khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến khoảng 200 450 mm.
Từ ngày 29 trở đi, vùng mưa to sẽ được gió đông đẩy sâu vào trong đất liền.
Nên hầu khắp Tây Nguyên sẽ đồng loạt có mưa vừa mưa to.
Với tổng lượng mưa từ ngày 29 tháng 11 đến 30 tháng 11 ở đây.
Phổ biến từ 70 một trăm linh mm.
Với lượng mưa như vậy thì từ ngày 28 tháng 11 đến ngày
Tháng mười hai, trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông chính ở Quảng Bình, Quảng Trị khả năng ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1 đến báo động 2 và trên báo động 2.
Các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên ở mức báo động 2 đến báo động 3.
Và các sông nhỏ khả năng lên trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp, ven sông và các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Không khí lạnh tăng cường liên tục không gây mưa nhiều ở miền Bắc, nhưng nó lại làm cho nền nhiệt Bắc Bộ giảm.
Sang ngày mai, miền Bắc duy trì tình trạng mây nhiều, nhiệt độ cao 21 hai mươi ba độ ở khu vực vùng núi.
Và từ 23 đến 25 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giới cấp 8, biển động mạnh với sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Do ảnh hưởng của dãy ngắp thấp có trục khoảng 4 bảy độ vị Bắc nên ngày và đêm nay có mưa rào và rông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.